Sau khi toàn bộ các cán bộ y bác sĩ, bệnh nhân và người nhà bệnh nhân có kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Thì vào 6 giờ sáng nay, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh đã trở lại khám cấp cứu và điều trị bệnh nhân.
Ngay sau khi phát hiện bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2 là người làm việc trong bệnh viện đa khoa tỉnh.
Ngành y tế cùng lực lượng chức năng đã tiến hành tạm dừng hoạt động và tổ chức xét nghiệm toàn bộ bệnh viện.
Theo đó, lực lượng chức năng cũng khẩn cấp triển khai việc điều tra truy vết các trường hợp có liên quan.
Để cách ly và tiến hành lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ bệnh viện.
Bao gồm cả các F1 và các cán bộ nhân viên của bệnh viện, bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Toàn bộ các xét nghiệm đã có kết quả âm tính và bệnh viện chính thức trở lại hoạt động vào 6 giờ sáng nay ngày 9 tháng 6.
Để khám cấp cứu và điều trị bệnh nhân.
Trước đó trong sáng qua, lực lượng hóa học quân khu 4 đã điều động xe đặc chủng tiến hành phun khử khuẩn toàn bộ khu vực bệnh viện.
Được biết, hiện 3 ca nhiễm COVID-19 điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh đã được chuyển đi Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương để điều trị.
Và hiện không có ca bệnh COVID-19 nào điều trị tại bệnh viện này.